Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua dư luận không khỏi xôn xao trước thông tin một nam sinh lớp 8 ở Long Biên, Hà Nội bị tấn công dẫn đến nguy kịch. Tuy nhiên, đây không phải đầu tiên những sự việc thương tâm xảy ra bắt nguồn từ những mâu thuẫn nhỏ của các em học sinh. Tại đây, nhiều chuyên gia
Đã lên tiếng cho rằng vấn đề giáo dục chuẩn mực hành vi của trẻ là điều vô cùng quan trọng. Liên quan đến vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công tàn bạo đến nguy kịch, ngày 27 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với TVM sinh năm 2008 để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
M bị cáo buộc là người đã tấn công nam sinh NHD sinh năm 2010, học sinh lớp 8, trú quận Long Biên, khiến D bị chấn thương vùng đầu, hôn mê, tiên lượng tử vong cao.
Không chỉ vụ việc trên, thời gian qua đã xảy ra không ít vụ việc liên quan đến việc sử dụng hành vi thô bạo ở trường học.
Trước đó ngày 25 tháng 10 năm 2023, do mâu thuẫn trong việc bạn nhặt được 500.000 đồng nhưng không trả lại, nam sinh lớp 9 trường Trung học cơ sở Đống Đa, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã tấn công vào đầu bạn ngay trong lớp học.
Thời điểm xảy ra vụ việc, trong lớp có nhiều học sinh khác nhưng không ai đến can ngăn.
Hay trước đó vụ việc em VVTK học sinh lớp 7, trường trung học cơ sở Đại Đồng Thạch Thất, Hà Nội.
Bị bạn tác động vật lý nhiều lần dẫn đến rối loạn tâm thần, gây bức xúc trong dư luận.
Thực tế, xu hướng sử dụng hành vi thô bạo ở trường học trong giới trẻ, đặc biệt ở trẻ vị thành niên có dấu hiệu ngày càng gia tăng và có tính chất nghiêm trọng hơn.
Để lại nặng nề phía sau chính là nỗi đau day dứt từ chính người trong cuộc cũng như hai bên gia đình, xã hội.
Tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm, Phó Chủ tịch Hội Khoa học Tâm lý Giáo dục Việt Nam cho rằng.
Những vụ việc xảy ra vừa qua, đặc biệt việc nam sinh bị tấn công đến nguy.
Kịch ở quận Long Biên, Hà Nội cho thấy mức độ nghiêm trọng trong việc giáo dục các thế hệ trẻ hiện nay.
Ông Lâm cho biết, đã có rất nhiều các tiết học ngoại khóa hay bồi dưỡng kỹ năng ứng xử để tránh xảy ra xích mích ở trường học.
Nhưng một bộ phận các em trẻ tuổi hiện nay vẫn chưa nhận thức được rõ vấn đề pháp lý.
Luật pháp hiện nay rất nghiêm minh, đã ai gây ra tội phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Nhiều em ra tay với bạn đã bị cho nghỉ học để ý thức được hành vi sai lầm, còn nghĩ mình ngầu và rồi thực tế.
Có em phải trả cái giá.
Rất đắt khi vướng vào vòng lao lý, khi có thể vô tình hay cố ý gây ra thương tích nặng cho bạn học.
Theo ông Lâm, những sự việc vừa qua là bài học rất lớn cho nhiều người, từ các bạn trẻ đến bậc cha mẹ, nhà trường và cả xã hội.
Mọi người phải ý thức việc hãy giáo dục trẻ trước, đừng khi phạm tội mới giáo dục thì đã quá muộn.
Trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Ông cho rằng, từ vụ việc xảy ra cho thấy.
Một bộ phận trong xã hội hiện nay vẫn chưa ý thức tốt về mặt pháp luật, kể cả các bạn nhỏ và bậc cha mẹ.
Vì vậy mới có chuyện sử dụng hành vi thô bạo, thiếu chuẩn mực để giải quyết mâu thuẫn.
Ông Nam cho biết.
Thông điệp đầu tiên tôi muốn nói đó là không thể sử dụng hành vi thô bạo để giải quyết mâu thuẫn được.
Chúng ta chỉ làm cho vấn đề ngày càng mất kiểm soát hơn, dẫn đến nhiều nguy cơ cho các bên.
Rõ ràng các trường truyền thông rất nhiều về những hành vi thiếu chuẩn mực trốn học đường.
Nhưng dường như những kỹ năng để giải quyết mâu thuẫn.
Một cách thân thiện, hòa bình chưa được hình thành ở học sinh.
Đáng buồn hơn, có vụ việc còn có sự tham gia của chính cả người lớn, tức bố mẹ nữa.
Ông Nam cho rằng khả năng kiểm soát cảm xúc mọi người nhìn thấy.
Mức độ thể hiện trình độ văn hóa hay văn minh của một công dân thể hiện ở việc tuân thủ và làm việc theo pháp luật.
Kiểm soát được cảm xúc của cá nhân để điều chỉnh hành vi của mình.
Chúng ta nhìn thấy mức độ hàm dưỡng về mặt văn hóa hay trình độ văn minh của chính một bộ phận người lớn không được hình thành tốt.
Như thế làm sao làm gương cho bạn trẻ.
Ông Nam nhấn mạnh, từ việc một bộ phận người lớn hành xử không đúng sẽ tác động đến bộ phận con trẻ.
Chính trẻ sau đó sẽ sử dụng hình thức khuôn mẫu để hành xử thiếu thân thiện đối với tất cả người khác để giải quyết mọi vấn đề.
Vị chuyên gia còn bày tỏ lo lắng khi ở đây chính người lớn cũng còn không điều chỉnh được hành vi của mình.
Chúng ta nhìn đâu xa hậu quả.
Kể cả vụ việc này nếu xảy ra bất cứ hệ quả gì tiêu cực cho nạn nhân.
Thì bản thân thủ phạm cũng là người phải chịu những sang chấn tâm lý.
Thậm chí sang chấn tâm lý không thể vượt qua, ảnh hưởng tương lai của các em.
Phó hiệu trưởng trường Đại học Giáo dục cũng phân tích thêm.
Trong một số vụ việc, người bị hại có thể không thiệt mạng nhưng bị ảnh hưởng về vấn đề trí tuệ.
Liên quan đến mất khả năng về hành vi thì đó là sang chấn đối với cả người gây ra.
Chưa kể bố mẹ của người tham gia vụ việc cũng có thể bị xử lý.
Ở mức độ nào đi chăng nữa thì rất nhiều hệ quả.
Những hành vi thô bạo sẽ còn trầm trọng hơn về mặt thể chất, tinh thần.
Đó là những điều rất đau xót.
Liên quan vụ việc nam sinh bị tấn công đến mức nguy kịch ở Long Biên, Hà Nội.
Ông Nam cho rằng hiện cộng đồng mạng cũng đang như một số những cư dân mạng quá khích.
Đang lợi dụng vụ việc để làm trái với những quy định của pháp luật.
Đơn cử như một bộ phận nhỏ đối tượng đang sử dụng luật rừng.
Đi đến nhà người gây ra sự việc để ném chất bẩn, gạch đá, chửi bới.
Họ nghĩ rằng hành động này là hay, cho rằng mình đại diện cho công lý.
Nhưng đây họ đang sử dụng những hành vi thiếu chuẩn mực để giải quyết vấn đề.
Bất cứ vụ việc nào xảy ra, tòa án chưa xử, chưa kết tội, cơ bản chưa có tội.
Người dân bình thường chỉ thể hiện sự bức xúc, còn hành vi như trên chính là vi phạm pháp luật.
Tất cả vụ việc này chúng ta sẽ nhìn thấy trong xã hội vòng xoáy thù hận lan tỏa ra từ vụ việc nhỏ.
Từ việc nhỏ của hai người rồi liên quan đến gia đình các cá nhân.
Lan ra bức xúc của cả xã hội, mà xã hội cũng sử dụng hành vi thô bạo để tấn công nhau.
Chúng ta nhìn thấy bức tranh khá sai lầm dẫn đến những hậu quả tiêu cực hơn.
Qua những vụ việc trên sẽ là bài học lớn cho chính các em học sinh, bậc cha mẹ và cả xã hội.
Trong việc đẩy lùi những hành vi thiếu chuẩn mực.
Liên quan đến vụ việc nói trên, là người tham gia tố tụng, hỗ trợ pháp lý, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh Hà Nội đã bày tỏ những quan điểm về trách nhiệm pháp lý của vụ việc này.
Ngày 25 tháng 3, Công an quận Long Biên, Hà Nội thông tin lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc.
Một học sinh lớp 8 bị tấn công nguy kịch tại sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Theo phản ánh của chị Nguyễn Thị Lan, 39 tuổi, chiều 17 tháng 3, con trai chị là cháu NHD, sinh năm 20.
Đang học lớp 8 chơi bóng rổ tại sân đình Lệ Mật.
Trong khi chơi bóng, D xích mích với cháu K, sinh năm 2010.
Ca đã gọi anh trai và bố tới.
Sau đó Ca và anh trai tấn công cháu D khiến cháu bất tỉnh tại chỗ.
Ngay sau đó, D được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Quân y 108 và trải qua hai lần phẫu thuật.
Mẹ cháu D cho biết cháu bị chấn thương nặng, tiên lượng tử vong.
Do bị tổn thương quá nặng nên sự sống gần như không còn.
Gia đình và các bác sĩ cố gắng duy trì sự sống cho cháu từng ngày bằng máy thở.
Thông tin về vụ việc, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh Hà Nội.
Người tham gia tố tụng hỗ trợ pháp lý bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại cho biết.
Trong chiều 25 tháng 3, gia đình đã làm các thủ tục chuyển viện cho cháu D.
Về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ duy trì thở máy cho cháu.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm thông tin, việc đưa cháu D về bệnh viện tuyến tỉnh.
Là để các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm pháp y và đưa ra kết luận nguyên nhân tử vong.
Các bác sĩ bệnh viện 108 cũng nhận định cháu đê hồi sinh là khó có thể.
Chia sẻ về quan điểm của mình về trách nhiệm pháp lý của vụ việc này.
Luật sư Nguyễn Văn Đồng, Văn phòng luật sư Nhân Chính, đoàn luật sư thành phố Hà Nội phân tích.
Qua thông tin sơ bộ từ báo chí, có thể thấy đây là vụ việc để lại hậu quả rất thương tâm.
Cháu bé đã được các y bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng tiên lượng rất xấu, rất dễ tử vong.
Theo như thông tin báo chí phản ánh, nạn nhân là cháu bé học lớp 8.
Do mâu thuẫn tại sân chơi với một cháu bé học lớp 6.
Nên cháu bé học lớp 6 đã về mách anh và bố.
Một lúc sau thì ông bố xuất hiện, chứng kiến hai con mình lao vào tấn công bé lớp.
Trường hợp này cần xác định có hay không vai trò đồng phạm giúp sức của người bố.
Có thể người con về mách bố nên người bố đã lên kế hoạch cho hai con tấn công nạn nhân.
Khi cùng hai con có mặt trên sân chơi, thay vì tìm hiểu nguyên nhân mâu thuẫn và can ngăn con trẻ ẩu đả.
Người bố của hai bé này để mặc cho hai con tấn công bé lớp 8, dẫn tới hậu quả thương tích nghiêm trọng xảy ra.
Trong vụ việc này.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra sẽ tiến hành trưng cầu giám định thương tích của nạn nhân.
Xem xét dấu hiệu để lại trên thân thể nạn nhân, cơ chế hình thành vết thương trên cơ thể.
Bên cạnh đó, xác định độ tuổi của hai cháu bé có hành vi tấn công nạn nhân để xem xét năng lực trách nhiệm hình sự.
Thu thập dấu vết để lại hiện trường, xác định nguyên nhân xảy ra sự việc, thu thập lời khai từ những người liên quan.
Những người chứng kiến, thu thập dữ liệu camera tại hiện trường nếu có để củng cố hồ sơ.
Có căn cứ giải quyết vụ việc theo quy định pháp luật.
Qua thông tin ban đầu cho thấy, trong hai cháu bé tham gia tấn công nạn nhân thì có một cháu lớn học lớp 10.
Nạn nhân bị tấn công vào vùng trọng yếu nên bị chấn thương nặng.
Nếu xác định được hành vi tấn công là nguyên nhân trực tiếp khiến cháu bé nguy kịch.
Thì hành vi này có dấu hiệu của hành vi sát hại người quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trường hợp nếu hai cháu bé tấn công nạn nhân khiến nạn nhân ngã xuống nền sân dẫn tới bị chấn thương.
Thì hành vi này là hành vi cố.
Ý gây thương tích theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Trường hợp này rất cần xem xét vai trò trách nhiệm của người bố của hai cháu bé có hành vi tấn công nạn nhân này.
Xác định nhận thức của người bố này khi có mặt tại hiện trường cùng hai con.
Việc chứng kiến hai con tấn công nạn nhân nhưng không có hành động can ngăn.
Hoặc tuy không can ngăn nhưng bỏ mặc để hai con mình lao vào tấn công nạn nhân.
Thì cần xem xét vai trò của người bố là đồng phạm giúp sức.
Về tinh thần đối với hành vi của hai con.
Pháp luật quy định.
Người từ đủ 14 tuổi trở lên phải chịu trách nhiệm hình sự về tội rất nghiêm trọng và tội đặc biệt nghiêm trọng.
Người từ đủ 16 tuổi trở lên phải chịu trách nhiệm về mọi tội phạm.
Người chưa thành niên phạm tội sẽ được áp dụng các quy định riêng dành cho người chưa thành niên phạm tội.
Về trách nhiệm dân sự.
Áp dụng quy định bồi thường thiệt hại tại Điều 586 Bộ Luật Dân sự 2015.
Quy định năng lực chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại của cá nhân.
Theo đó, người từ đủ 18 tuổi trở lên gây thiệt hại thì phải tự bồi thường.
Người chưa đủ 15 tuổi gây thiệt hại mà còn cha, mẹ thì cha mẹ phải bồi thường toàn bộ thiệt hại.
Nếu tài sản của cha mẹ không đủ để bồi thường mà con chưa thành niên gây thiệt hại có tài sản riêng.
Thì lấy tài sản đó để bồi thường phần còn thiếu.
Trừ trường hợp quy định tại Điều 599 của Bộ Luật Dân sự.
Người từ đủ 15 tuổi đến chưa đủ 18 tuổi gây thiệt hại.
Thì phải bồi thường bằng tài sản của mình.
Còn nếu không đủ tài sản để bồi thường thì cha mẹ phải bồi thường phần còn thiếu bằng tài sản của mình.
Trong trường hợp này, ngoài việc cần xem xét trách nhiệm hình sự của người bố.
Thì người bố này phải thực hiện trách nhiệm bồi thường do hành vi của các con gây ra.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị.